Tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy, môi trường công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Phối hợp cùng công an xã Mông Sơn vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển pháo nổ.
Tại khu vực thôn Trung Sơn, xã Mông Sơn, huyện Yên Bình.
Tại cơ quan công an huyện Yên Bình, hai đối tượng Trần Ngọc Hòa sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú thôn Trung Sơn, xã Mông Sơn và Bùi Xuân Đạo, sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú thôn Tân Phong, xã Tân Nguyên, khai nhận đang vận chuyển số pháo nổ.
Có tổng trọng lượng 54,5 kg. Hiện công an huyện Yên Bình đang củng cố hồ sơ khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với hành vi vận chuyển hàng cấm pháo nổ. Đây là vụ thứ ba trong đợt cao điểm.
Chấn áp tội phạm trước trong sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, có tổng trọng lượng gần 100 kg pháo nổ.